Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua, một số tài khoản mạng xã hội đã đăng thông tin với nội dung chấn động.
Gần 300 tù nhân chết đuối do lũ quét tại trại giam số 5 Thanh Hóa.
Hay là 700 tù nhân mắc kẹt trong buồng giam ngập nước mà không được di tản.
Vào ngày hôm nay, trại giam số 5 Bộ Công an đã bác bỏ thông tin này.
Cụ thể, Trung tá Trịnh Tiến Dũng, đội trưởng tham mưu trại giam số 5 khẳng định.
Những điều được viết trên là bịa đặt nhảm nhí, tất cả các phạm nhân đều an toàn trong đợt lũ vừa qua.
Cũng theo Trung tá Tiến, hiện mực nước tại các khu vực trại giam đã rút, lối vào các phân trại buồng giam đã bình thường trở lại.
Cán bộ trại đang phối hợp với các lực lượng chức năng tiếp tục xử lý về môi trường sau lũ.
Riêng số lợn chết đuối hàng nghìn con đã được thu gom xử lý trong 2 ngày nay.